Sau 12 tiếng khẩn trương điều tra truy xét, Công an tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ và bắt giữ được đối tượng gây ra vụ cướp tài sản.
Tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với phòng phòng ngừa đấu tranh và hướng dẫn điều tra tội phạm.
Có tổ chức tội phạm gây án đặc biệt nghiêm trọng, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, huy động lực lượng xác minh điều tra truy xét đối tượng.
Đến 2 giờ 15 phút ngày 15 tháng 11 đã làm rõ và bắt giữ được đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Là Phạm Đức Anh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xóm Vũ Trấn, xã Thượng Đình, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tạm trú tại tổ dân phố Giếng, phường Hồng Tiến, thành phố Phổ Yên, khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Thượng Đình, huyện Phú Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của đối tượng, cơ quan công an thu giữ gần 394 triệu đồng, một súng ngắn bằng nhựa.
Đối tượng khai dùng để đe dọa nhân viên phòng giao dịch và một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng đã sử dụng số tiền 290 triệu đồng để chuộc xe ô tô do đã cầm cố trước đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ đối với Phạm Đức Anh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang xác minh làm rõ vụ một nữ nhân viên hành nghề spa đã tử vong.
Nghi do tự tiêm phẫu thuật thẩm mỹ. Nạn nhân là chị Hà Thị Hương Thảo, 27 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tối qua, chị Thảo mang dụng cụ spa vào nhà tắm tự tiêm vào bụng để làm thẩm mỹ.
Tuy nhiên khi vừa tiêm thuốc xong thì có biểu hiện co giật, ngã xuống nền nhà tắm.
Phát hiện sự việc, mẹ chị Thảo hô hoán người xung quanh hỗ trợ, nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên đến sáng nay chị Thảo đã tử vong.
Theo chẩn đoán của bệnh viện, nạn nhân bị ngưng tim, ngưng thở trước khi nhập viện.
Nghi do phản ứng sốc phản vệ mức độ nặng, thuốc tân dược chưa rõ loại.
Được biết thời gian trước chị Thảo có đi học nghề thẩm mỹ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đi học về, chị này đã hành nghề thẩm mỹ làm đẹp tự do trên địa bàn huyện Đồng Phú.
Còn vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với 12 đối tượng có liên quan về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào ngày 12 tháng 11 tại khu vực ấp Hòa Lợi 2, xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Nguyễn Ngọc Quyên và bạn trai là Bùi Văn Huệ có mâu thuẫn với Lại Hữu Nghĩa vì cho rằng.
Nghĩa tố cáo Quyên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huệ đã hẹn gặp Nghĩa để giải quyết mâu thuẫn nhưng Nghĩa không đến.
Dạng sáng ngày 12 tháng 11, biết Nghĩa đang ở nhà tới sau bữa nhậu, Quyên và Huệ gọi thêm 10 đối tượng.
Mang nhiều hung khí nguy hiểm như súng, dao tự chế đến nhà Tới ném gạch đá để trả thù.
Tới đã bị đâm chém nhiều nhát tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, nhóm của Quyên và Huệ bỏ trốn.
Chưa đầy 24 giờ đồng hồ, các đối tượng có liên quan đã bị truy bắt, nhiều hung khí nguy hiểm.
Cùng với một khẩu súng bút, một khẩu ổ xoay và nhiều viên đạn nghi là vũ khí quân dụng đã bị thu giữ.
Công an thành phố Biên Hòa vừa phối hợp với tổ 161 Công an tỉnh Đồng Nai bắt 6 vụ với 24 đối tượng.
Để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng phối hợp tổ 161 Công an tỉnh Đồng Nai và đội cảnh sát kinh tế Công an thành phố Biên Hòa.
Kiểm tra một căn nhà tại khu phố 2 phường Tam Hiệp, phát hiện Lưu Văn Quyết, 29 tuổi, quê tỉnh Hà Giang.
Cùng năm đối tượng khác với nhiều sổ sách liên quan đến việc cho vai lãi nặng.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận đã cùng với các đối tượng cho 14 lượt người vay.
Với mức lãi suất từ hơn 200 đến 700% một năm, thu lợi số tiền 78 triệu đồng.
Ngoài nhóm này, công an thành phố Biên Hòa cũng phát hiện bắt giữ 5 nhóm khác với 18 đối tượng.
Thực hiện cho vay lãi nặng trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
với mức lãi suất giao động từ khoảng 20 đến 60% một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố 6 vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 24 đối tượng và đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai và Hà Nội Thái Nguyên.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức mở đợt cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân.
2023. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên hai tuyến cao tốc.
Trong đó đặc biệt chú ý xử lý theo các nhóm hành vi vi phạm về cơi nới thùng xe và chở hàng quá trọng tải, quá khổ giới hạn.
Đáng chú ý, lực lượng chức năng sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp xử phạt những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây. Cục Cảnh sát giao thông ra một kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông Tết, đặc biệt là những cái tập trung vào những hành vi như là sử dụng ma túy điều khiển phương tiện, sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện, cái thứ hai là chạy.

Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp để không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và các tuyến cao tốc, đồng thời tăng cường xử lý các phương tiện kinh doanh vận tải trên các tuyến cao tốc.
Những cái hành vi mà chở quá số người quy định, chạy lấn đường hoặc là lấn làn đường, dừng đỗ đón trả khách trên đường cao tốc là rất nguy cơ gây tai nạn tiềm ẩn.
Nguy cơ gây tai nạn giao thông. Trước cái tình hình đó thì đơn vị đã ra kế hoạch đảm bảo quân số trực 100%, xử lý dứt điểm cái tình trạng là nhồi nhét khách này.
Chạy lấn làn này, tranh giành khách này, thậm chí là dừng đỗ đón trả khách trên đường cao tốc, thì đơn vị sẽ xử lý nghiêm những cái trường hợp đấy để làm sao giảm thiểu tốt nhất những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đảm bảo cho bà con được một đón một cái Tết an toàn và thuận lợi nhất.
Bên cạnh đó, trong đợt cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật trong công tác xử lý vi phạm giao thông.
Đặc biệt, xử lý vi phạm qua hình ảnh camera giám sát trên tuyến. Đợt cao điểm sẽ thực hiện từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Buôn bán hàng cấm là pháo nổ và tàng trữ trái phép chất ma túy. Nguyễn Quốc Việt, trú tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum, vừa bị công an huyện Ngọc Hồi bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an huyện Ngọc Hồi phát hiện Nguyễn Quốc Việt đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Việt đang trên đường vận chuyển pháo bán kiếm lời. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt còn phát hiện thêm gần 13 kg pháo và một số lượng heroin.
Tại Bình Định, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên xét xử mà bị cáo Từ Minh Thiên, trú tại huyện An Lão, tỉnh Bình Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
và sử dụng tài sản
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tuyên phạt bản án tổng cộng 13 năm 6 tháng tù, trong đó riêng tội lừa đảo là 10 năm tù.
Theo cáo trạng, do cần tiền trả nợ, tiêu xài và đánh bạc, Thiên đã thuê hai chiếc xe ô tô trị giá 805 triệu đồng rồi lên mạng internet đặt làm giả, chứng nhận đăng ký hai xe ô tô đứng tên mình.
Sau đó Thiên mang xe ô tô và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả đến tiệm cầm đồ ở phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, cầm cố lấy 460 triệu đồng.
Sau khi phát hiện bị lừa, các bị hại đã báo cáo cơ quan công an xử lý kịp thời. Gia đình của Thiên cũng đã bồi thường khắc phục toàn bộ thiệt hại về mặt dân sự.
Hai đối tượng là Huỳnh Thanh Lâm và Trần Thiện Đăng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang vì có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại một tiệm game bắn cá trên địa bàn khóm 3, phường Lang Tròn, thị xã Giá Rai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Và 14 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Trong khi đó vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình đã phối hợp với Công an huyện Lương Sơn.
Triệt phá tụ điểm về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Luxury thuộc xã Hóa Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Kiểm tra đột xuất quán karaoke Luxury do Đặng Văn Bình làm chủ.
Tổ công tác đã bắt quả tang.
Chín người đang bay lắc trong phòng hát.
Qua test nhanh, cả 9 người đều dương tính với chất ma túy.
Tăng vật thu giữ bao gồm 5 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một đĩa xứ, một viên ma túy tổng hợp dạng kẹo và các công cụ hỗ trợ khác.
Được biết, Phạm Văn Ngọc đã mua số ma túy trên với giá 6 triệu 200 nghìn đồng.
Và mang về quán karaoke Luxury để sử dụng.
Càng về cuối năm thì lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Lào Cai lại càng có xu hướng gia tăng.
Cùng với việc triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành tổng kiểm tra kiểm soát, xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông do rượu bia gây ra.
22 giờ tại cầu Phố Mới, thành phố Lào Cai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động, tuần tra, kiểm soát và xử lý hàng chục trường hợp.
Lái xe vi phạm nồng độ cồn khi tham gia điều khiển phương tiện giao thông.
Bên cạnh công tác xử lý vi phạm, cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và các lực lượng công an.
Cũng tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông. Em thì cũng biết là về nồng độ cồn, rượu bia thì nó cũng.
Có vi phạm, em thì cũng ở trên kia xuống. Thế mới hai là đi đám cưới, xong bắt đầu về thì cũng em cũng ngủ rồi. Về em chỉ uống có một cái bia thôi. Thế chả may thì nó cũng chả làm bao nhiêu cả, nhưng mà chả may thôi thì mình sai mình phải chấp nhận thế thôi. Chỉ riêng trong tháng 10 năm 2022, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai đã kiểm tra.
Lập biên bản và xử phạt 220 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn, xử phạt tốc độ là 270 trường hợp.
Xử phạt liên quan đến quá khổ, quá tải là 26 trường hợp, tạm giữ hơn 200 lượt phương tiện và nộp kho bạc nhà nước hơn 3 tỷ đồng. Phòng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng đã bố trí thường xuyên lực lượng chốt chặn trên các tuyến đường.

xử phạt tốc độ là hai trăm bảy mươi trường hợp tạm giữ hơn hai trăm linh lượt phương tiện và nộp kho bạc nhà nước hơn ba tỷ đồng
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lào cai đã kiểm tra lập biên bản và xử phạt hai trăm hai mươi trường hợp vi phạm liên quan đến nông độ cồn
xử phạt tốc độ là hai trăm bảy mươi trường hợp vi phạm liên quan đến nông độ cồn xử phạt tốc độ là hai trăm bảy mươi trường hợp vi phạm liên quan đến nông độ cồn
Từ nay đến Tết Nguyên đán 2023, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục tăng cường lập các chốt đo nồng độ cồn.
Tập trung vào các khung giờ cao điểm và mở rộng phạm vi kiểm tra trên các tuyến đường, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua đó, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trong thời gian tới, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.